Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 91 năm 2019 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đất đai.
Với nhiều điểm mới bổ sung và tăng nặng các hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Nghị định được kỳ vọng sẽ đủ sức răn đe, phòng ngừa hành vi vi phạm.
Mạnh tay hơn trong vấn đề xử lý vi phạm trong lĩnh vực đất đai.
Và sau đây là một số điểm điều chỉnh nổi bật được chúng tôi tổng hợp.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo khoản 3, 4, điều 9 Nghị định 91 năm 2019, chuyển đất trồng lúa sang đất phi nông nghiệp.
Trong đó có đất ở tại khu vực nông thôn và đô thị mà không được cơ quan có thẩm quyền cho phép.
Thì phạt tiền theo diện tích tự ý chuyển, mức phạt đối với tổ chức bằng hai lần mức phạt tiền đối với cá nhân, cao nhất là 1 tỷ đồng.
Ngoài bị phạt tiền thì người có hành vi vi phạm buộc khôi phục lại tình trạng ban đầu của đất trước khi vi phạm.
theo khoản một điều ba mươi hai nghị định chín mươi một năm hai nghìn mười
Hành vi không sử dụng đất trồng cây hàng năm trong thời hạn 12 tháng liên tục.
Đất trồng cây lâu năm trong thời hạn 18 tháng liên tục.
Mức phạt đối với tổ chức bằng hai lần mức phạt tiền đối với cá nhân, tối đa là 20 triệu đồng.
Biện pháp khắc phục là buộc sử dụng đất theo mục đích được nhà nước giao, cho thuê, công nhận quyền sử dụng đất.
Trường hợp đã bị xử lý phạt mà không đưa đất vào sử dụng thì sẽ bị nhà nước thu hồi.
theo khoản ba điều mười tám nghị định chín mươi một năm hai nghìn mười
Chuyển nhượng, tặng cho, cho thuê.
Thế chấp bằng quyền sử dụng đất khi không đủ điều kiện bị phạt tiền từ 3 đến 20 triệu đồng đối với cá nhân.
Mức phạt đối với tổ chức bằng hai lần mức phạt tiền đối với cá nhân, tối đa là 40 triệu đồng.
Theo khoản 2, 3, điều 17, Nghị định 91.
Năm 2019. Trường hợp không thực hiện đăng ký biến động đất đai theo quy định bị phạt tiền từ 1 đến 5 triệu đồng.
Áp dụng cho khu vực nông thôn và gấp đôi đối với khu vực đô thị.
Mức phạt đối với tổ chức bằng hai lần mức phạt.
Đối với cá nhân tối đa là 20 triệu đồng.
Theo khoản 3, điều 14 Nghị định 91 năm 2000.
Trường hợp lấn chiếm đất phi nông nghiệp tại khu vực nông thôn.
Trừ trường hợp lấn chiếm đất thuộc hành lang bảo vệ an toàn công trình.
Và đất công trình có hành lang bảo vệ, đất trụ sở làm việc.
Và cơ sở hoạt động sự nghiệp của cơ quan tổ chức.
Thì bị xử phạt từ 10 triệu đồng đến 1 tỷ đồng đối với các vi phạm.